Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Trà Vinh vừa khởi tố bắt tạm giam Lữ Thị Minh Thu.
Trú tại huyện Càng Long về hành vi tàng trữ, lưu hành tiền giả.
Từ tin báo của người dân, công an xã Bình Phú tiến hành tuần tra kiểm soát.
Phát hiện Thu có biểu hiện nghi vấn nên đã kiểm tra, lập biên bản tạm giữ số tiền 17 triệu 600 nghìn đồng nghi là giả.
Qua giám định có 3 tờ tiền mệnh giá 500.000 đồng là giả.
Thu khai nhận trước đó có bán bánh cho một người phụ nữ ở chợ Bình Điền.
Thành phố Hồ Chí Minh và được người này gửi trả.
Trong đó có 3 tờ tiền giả mà Thu đi mua đồ thì bị phát hiện.
Vụ việc đang được cơ quan an ninh điều tra tiếp tục làm rõ.